Xin kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo có thêm 2 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Thuộc chùm ca lây nhiễm tại Bệnh viện Việt Đức. Các trường hợp này hiện đã được cách ly.
Trong khi đó, CDC tỉnh Hà Nam thông báo cập nhật đến 10 giờ sáng nay.
Trên địa bàn tỉnh ghi nhận thêm 20 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đều đã được Bộ Y tế cấp mã bệnh nhân.
Như vậy là sau gần 3 tuần kể từ ca bệnh số 687470 ở thôn Lê Lợi, xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
Có kết quả xét nghiệm dương tính vào chiều ngày 19 tháng 9.
Thì đến 10 giờ sáng nay, Hà Nam đã ghi nhận tổng cộng 457 ca bệnh đã được Bộ Y tế cấp mã.
Từ 0 giờ ngày hôm nay, Bình Thuận đã tạm dừng hoạt động cảng cá Phan Thiết.
Và giãn cách xã hội 10 xã phường tại thành phố Phan Thiết để phòng dịch.
Đức Thắng, Đức Nghĩa, Lạc Đạo, Đức Long, Tiến Lợi, Hưng Long.
Và một phần phường Phú Tài, Phú Trinh, Bình Hưng, xã Tiến Thành thuộc thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ trong vòng 14 ngày.
Tỉnh Bình Thuận cũng quyết định tạm dừng hoạt động cảng cá Phan Thiết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn chủ trì.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết xây dựng phương án hoạt động của tàu thuyền cho phù hợp.
Lưu ý việc bốc dỡ hàng hóa tại các tàu đánh bắt hải sản đã cập cảng.
Khi bảo đảm an toàn phòng chống dịch thì mới cho cảng cá Phan Thiết hoạt động trở lại.
Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã được kiểm soát.
Kể từ 0 giờ ngày 5 tháng 10 thì tỉnh Phú Yên áp dụng nguyên tắc giãn cách xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Riêng xã An Chấn, huyện Tuy An áp dụng theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Cho đến khi hoàn thành việc xét nghiệm và gỡ bỏ hết các khu vực bị phong tỏa theo quy định.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên yêu cầu ngành chức năng và các địa phương tăng cường quản lý chặt chẽ người từ vùng dịch.
Về địa phương, giám sát tốt việc dừng đỗ các phương tiện lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh.
Tiếp tục chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường tuần tra kiểm soát, bảo đảm tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm phòng chống dịch theo quy định.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên cũng đã có văn bản cho phép mở lại một số hoạt động kể từ 0 giờ ngày 5 tháng 10.
Thành phố này cho phép hoạt động thể dục thể thao ngoài trời, không tập trung quá 30 người tại một số khu vực trong cùng một thời điểm.
Tại một khu vực trong cùng một thời điểm, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc, bắt buộc phải đeo khẩu trang khi tham gia hoạt động.
Người dân được tắm biển từ 4 giờ đến 7 giờ sáng.
Sau khi tắm xong phải rời đi ngay và không tập trung đông người tại một khu vực trên bãi biển, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi tiếp xúc.
Vào lúc 4 giờ sáng nay tại nút giao thông.
Đường Bạch Đằng lên cầu Rồng, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một xe tải bị lật, tài xế bị thương nặng và mắc kẹt trong cabin.
Nhận được tin báo, Trung tâm Thông tin Chỉ huy 114 đã điều một xe của cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an thành phố Đà Nẵng đến hiện trường và đã cứu sống được tài xế bị mắc kẹt trong cabin xe tải.
Ngay sau khi tiếp cận hiện trường, các chiến sĩ đã tiến hành trinh sát và phát hiện tài xế bị mắc kẹt tại cabin của xe tải bị lật, nhiên liệu trên xe bị rò rỉ ra ngoài.
Ngay lập tức tổ chức khoanh vùng, sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để ngắt các yếu tố có thể gây cháy nổ.
Sau khoảng 10 phút đã đưa được người bị nạn ra ngoài thành công, bàn giao cho lực lượng y tế 1.
Nạn nhân cũng đã được test nhanh covid mười chín để bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Sau đó lực lượng cứu nạn cứu hộ tiếp tục tiến hành lật xe tải lại và bàn giao cho cơ quan chức năng.
Công an huyện Tứ Kỳ vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng dùng vũ lực cướp tài sản của người dân giữa ban ngày.
Hai đối tượng gồm Trần Văn Đại trú tại tỉnh Quảng Ninh và Tạ Văn Hưng trú tại tỉnh Hải Dương đã dùng vũ lực đánh anh Nguyễn Văn Tường để đòi số tiền mà trước đó anh Tường đã vay của Đại.
Bị đánh, anh Tường sợ hãi nên phải đưa cho Đại số tiền 12 triệu đồng.
Sau khi cầm tiền, Đại và Hưng tiếp tục hành hung anh Tường.
Hành vi của Đại và Hưng có dấu hiệu của tội cướp tài sản quy định tại Điều 168 Bộ Luật Hình sự.
Trần Văn Đại từng có hai tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và gây dối trật tự công cộng.
Tạ Văn Hưng từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng trên để tiếp tục điều tra xác minh vụ việc.
công an huyện tứ kỳ tỉnh hải dương đã ra quy định tạm giữ hình sự đối với hai đối với hai đối với hai đối với hai đối với
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội vừa phá thành công chuyên án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Và đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính, mạng viễn thông, bắt giữ 18 đối tượng có liên quan.
Thu giữ số lượng lớn tiền mặt, số lượng trái phiếu trị giá 5 tỷ đồng.
Phong tỏa 10 tỷ đồng trong tài khoản, hơn 21.000 sim điện thoại, 13 xe ô tô cùng nhiều máy móc và trang thiết bị có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 8 năm 2021, qua kiểm tra hành chính hai nam thanh niên gồm Nguyễn Văn Thành và Hoàng Văn Trọng.
Cùng chú tại Phú Thượng, Tây Hồ, Hà Nội đang điều khiển xe máy.
Phát hiện trong túi của Thành có 800 triệu đồng, đối tượng không chứng minh được nguồn gốc số tiền.
Nên tổ công tác đã lập biên bản và đưa hai đối tượng về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Quá trình điều tra mở rộng, công an quận Nam Từ Liêm đã làm rõ một đường dây chuyên tổ chức đánh bạc trên không gian mạng.
Theo đó, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 18 đối tượng có liên quan.
Trong đó xác định đối tượng Nguyễn Minh Thành sinh năm 1989, trú tại phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Được xác định là đối tượng cầm đầu.
Khi người chơi nạp tiền thì bọn em chơi thì người chơi chơi với nhau.
Người chơi với nhau thì bọn em sẽ ăn tiền phế.
Phần trăm trên người chơi đặt cược.
Khi người chơi nạp tiền thì tụi em sẽ chuyển cái thẻ đấy sang cho đối tác.
Các đối tác ấy xử lý thẻ và bán cái thẻ đi.
Khi người chơi lập tài khoản ở trên trang web của tụi em thì tụi em không chiếm đoạt tiền của người chơi.
Nhưng mà tụi em có khả năng can thiệp được vào tài khoản của người chơi.
Đối tượng đã bỏ tiền ra và mua cái code của con game ở nước ngoài.
Sau đó giao cho đối tượng Duy và đối tượng Nhật Anh.
Để viết code của hai con game.
Chuyên vận hành con Samvit và con Vua Club.
Sau đó các đối tượng giao cho một nhóm.
Của Cường và Thành, Phạm Minh Thành.
Để chạy về giao diện cũng như là viết app của con game.
Còn phụ trách về marketing thì giao cho đối tượng Sơn.
Marketing của con game này.
đầu năm hai nghìn hai mươi
Nguyễn Minh Thành đưa game.
Bài Sóc Vip vào hoạt động nhưng sau đó lại đổi thành Sun Vip.
Và mở thêm game bài Vua Club.
Để quảng cáo, các đối tượng sử dụng phần mềm gửi tin nhắn.
Đến các thuê bao điện thoại.
Mỗi sim sẽ gửi 35 tin nhắn.
Đến nay, cơ quan công an xác định.
Thành đã mua hơn 4.700 tài khoản.
Và ví điện tử Momo.
Để nhận tiền và trả thưởng cho con bạc.
một trăm sáu mươi đại lý cấp một cấp hai
Của hai game bài.
Thống kê bước đầu cho thấy.
Game bài do các đối tượng tạo ra.
Đã thu hút hơn.
6 triệu tài khoản tham gia đánh bạc.
Với hoạt động này, các đối tượng đã.
Thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Đây là cái vụ án mà các đối tượng lợi dụng.
Công nghệ cao và không gian mạng.
Để hoạt động vi phạm pháp luật.
Và phần lớn hầu hết.
Các đối tượng phạm tội, các đối tượng chính trong vụ án.
Đều là những người có trình độ công nghệ thông tin rất là cao.
Được đào tạo rất bài bản.
Và có cái học lực rất tốt trong các trường của nhà nước.
Thế tuy nhiên là bị các đối tượng xấu.
Lợi dụng lôi kéo để sử dụng.
Chính những cái kiến thức của mình vào hoạt động phạm tội.
Thế do vậy mà theo đó.
Công tác điều tra khám phá của cơ quan công an.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu mà không vận dụng kịp thời, khéo léo.
Những cái cơ hội nghiệp vụ cũng như là.
Những cái biện pháp về công nghệ thông tin.
Để thu thập các dữ liệu chứng cứ điện tử.
Thì rất dễ để bị các đối tượng xóa dấu vết.
Và gây bế tắc hàng loạt vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với các hành vi vi phạm về tội tổ chức đánh bạc.
Đánh bạc và đưa hoặc sử dụng.
Trái phép thông tin mạng máy tính.
Mạng viễn thông, đồng thời phối hợp.
Với cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ.
Đấu tranh khai thác mở rộng vụ án.
Truy bắt đối tượng liên quan xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo chuyên gia thì trong.
Những ngày tới trên Biển Đông chuẩn bị xuất hiện.
Một cơn bão có diễn biến hết sức phức tạp.
Khi tương tác với không khí lạnh mạnh.
Dự báo khoảng ngày 6, ngày 7 tháng 10.
Thì vùng áp thấp này sẽ đi vào Biển Đông.
mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Những ngày sau đó thì có khả năng mạnh lên thành bão.
Trước nguy cơ vùng áp thấp mạnh lên thành bão.
Trên Biển Đông để chủ động ứng phó.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai đề nghị ban chỉ huy.
Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh thành phố ven biển triển khai.
Một số nội dung như sau.
Theo dõi chặt chẽ thông tin diễn biến dự báo.
Về khả năng xuất hiện bão trên Biển Đông.
Để thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện.
Tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh, có kế hoạch sản xuất.
Phù hợp, bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm.
Xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo.
Về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia.
Ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
tiếp theo biên tập viên đinh hạnh sẽ chuyển đến
Quý vị những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hoàn Kiếm.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Thu Giang.
Sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Lạc.
Huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Cũng phạm tội gây dối trật tự công cộng.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Lý Hồng Giang.
Sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại xã Chủ Hựu.
Huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Dương Minh Tuấn.
Sinh năm 1998.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Ninh Kiều.
Xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 692345860.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
bao che chứa chấp các thông tin
và bắt giữ các đối tượng
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
vẫn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên tiếp tục duy trì mưa rào.
Và rông rải rác.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
Với nền nhiệt độ giao động từ 24 đến 32 độ.
Trong mưa rông.
Cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày mùng 6 tháng 10.
Khi gió đông suy yếu.
Mưa sẽ giảm nhanh.
Trời có nắng nhiều trở lại.
Cùng nền nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới có mưa lác đác vài nơi.
Sau đó, ngày bảy tháng mười.
Tại đây quay trở lại.
Trạng thái ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ trưa chiều trong 3 ngày tới.
Đều ở trong ngưỡng.
Từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi.
Cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Phía bắc của miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của đới gió đông ẩm.
Trên cao nên thời tiết.
Từ ngày hôm nay cho đến đêm ngày 5 tháng 10.
Mưa rông có xu hướng gia tăng.
Cục bộ có nơi mưa vừa đến mưa to.
kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt.
Tại đây chỉ giao động từ
đến 32 độ.
Từ ngày 6 tháng 10, mưa trên khu vực.
Có xu hướng giảm dần.
Cùng với đó thì nền nhiệt tăng nhẹ trở lại.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Nên trong 3 ngày tới đều có mưa rào.
Và rông rải rác với nhiều điểm.
Có mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt.
Tại đây không cao, trưa chiều.
Chỉ giao động xung quanh ngưỡng từ 30 đến ba mươi.
Vùng cao Tây Nguyên cũng chịu tác động.
Của rãnh áp thấp và kết hợp thêm với gió Tây Nam.
Nên trong thời đoạn 3 ngày tới.
Cũng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to.
kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Nền nhiệt tại đây cũng không cao.
Ngày đêm từ 19 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Tại đây cũng có mưa rông nhiều.
Vào lúc chiều tối.
Có nơi mưa vừa, mưa to đến rất to.
Kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa nhiều nên nguy cơ ngập úng cục bộ.
Bị đẩy lên cao, người dân cần lưu ý.
Nền nhiệt trên khu vực cũng không quá cao.
Trưa chiều ở trong ngưỡng.
Từ 29 đến 32 độ.